Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Bình phối hợp với dự án Oxfam Việt Nam tổ chức hội nghị công bố kết quả thực hiện dự án Dân chấm điểm M-Score năm 2018 và Dân chấm điểm trong thực hiện dịch vụ y tế.
Dự án Dân chấm điểm M-Score là chương trình gọi điện phỏng vấn người dân để thu thập ý kiến đánh giá về chất lượng dịch vụ công.
Từ tháng 9 năm 2018 đến tháng 3 năm 2019, dự án thực hiện 5 vòng phỏng vấn, tiếp cận hơn 3.700 lượt người dân đến khám chữa bệnh tại 3 bệnh viện lớn của tỉnh nhằm đánh giá chất lượng dịch vụ y tế.
Kết quả, có 75 80% số người được hỏi hài lòng với chất lượng dịch vụ họ nhận được.
Người dân chấm điểm hài lòng rất cao cho các nội dung: sự minh bạch về thông tin các khoản chi phí, giá dịch vụ y tế, thái độ giao tiếp ứng xử của nhân viên y tế.
Tuy nhiên, các nội dung mà người dân chấm điểm chưa hài lòng cao là thời gian chờ đợi khám bệnh, mức độ sạch sẽ của nhà vệ sinh. Trường hợp người bệnh chi phí ngoài quy định tuy không nhiều, song các cơ sở y tế cần sớm chấn chỉnh.